Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết đã nhận được đơn tố cáo từ nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Liên quan đến đối tượng Nhâm Hoàng Khang.
Nghệ sĩ Đức Hải từng bị yêu cầu chuyển 200 triệu đồng vào tài khoản của Khang.
Để chuộc lại tài khoản Facebook cá nhân.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Hải từng lên tiếng về việc bị một số đối tượng gửi tin nhắn uy hiếp tống tiền vào đầu tháng 6.
Khoảng thời gian cuối tháng 5, trang mạng xã hội của nghệ sĩ này có đăng tải nội dung với ngôn từ phản cảm.
Đức Hải chia sẻ mình bị chiếm đoạt tài khoản Facebook cá nhân.
Và vào ngày 3 tháng 6, có những tin nhắn của một số đối tượng nặc danh.
Yêu cầu chuyển 200 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng của Nhâm Hoàng Khang.
Tháng 7 năm 2021, Công an tp Hcm có phản hồi đơn tố cáo của nghệ sĩ ưu tú Đức Hải.
Và cho biết đang điều tra vụ việc.
Đến ngày 4 tháng 10, khi Nhâm Hoàng Khang bị bắt liên quan hành vi xâm nhập dữ liệu mạng máy tính cờ bạc.
Để tống tiền hàng trăm triệu đồng, nghệ sĩ Đức Hải tiếp tục nộp đơn.
Để phối hợp cung cấp các tài liệu liên quan đến đối tượng này.
Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển đến phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tp hcm để điều tra xử lý theo quy định pháp luật.